Là một trong những ngành xuất khẩu chủ lực của Việt Nam với kim ngạch xuất khẩu tăng trưởng qua các năm.
Ngành da giày đang ngày càng khẳng định vai trò quan trọng đối với nền kinh tế đất nước.
Trước cơ hội mang lại từ các hiệp định thương mại tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA.
và Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thì ngành da giày túi xách Việt Nam cần cải thiện hơn nữa để nâng cao vị trí của mình trên thị trường da giày thế giới.
Hiện nhiều doanh nghiệp trong nước đã mở rộng quy mô sản xuất, đổi mới công nghệ.
Tăng cường thiết kế mẫu, tạo ra nhiều sản phẩm phù hợp nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Và đón những cơ hội lớn từ các hiệp định thương mại, hiệp định đối tác toàn diện.
và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam EVFTA.
Các doanh nghiệp trong ngành da giày thì chúng tôi đang cố gắng động viên mọi người.
Làm sao để chúng ta có được cái dữ liệu Big Data.
Đơn giản hóa là dữ liệu Big Data có rồi.
Thì cái vấn đề còn lại rất đơn giản là chúng ta chỉ mã hóa.
Đưa vào các cái trí tuệ nhân tạo, đưa vào các máy tính, đưa vào các đường truyền kết nối.
Là chúng ta có thể khai thác thông tin một cách nhanh nhất, kịp thời nhất.
Để đưa ra được cái quyết định điều chỉnh tốt nhất.
Tuy vậy nhưng ngành da giày và túi xách Việt Nam cũng đang gặp phải một số những khó khăn.
Được cho là điểm nghẽn trong phát triển, đó là công nghiệp hỗ trợ.
Nguyên phụ liệu trong nước đang phải nhập khẩu.
Thiếu chính sách khuyến khích phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Thiếu quy hoạch phát triển ngành theo cụm liên kết và chuỗi giá trị.
Chưa phát triển được thương hiệu mạnh và đội ngũ thiết kế trong nước.
Bên cạnh đó, nguồn nhân lực còn hạn chế về trình độ cũng như tay nghề.
Chất lượng cũng như là cái số lượng mà doanh nghiệp và đặc biệt là đó là cái nguồn nhân lực để cung cấp cho ngành.
Ví dụ như hiện nay chúng ta ở ngay tại Bình Dương chẳng hạn thì có rất nhiều các cái doanh nghiệp.
Của ngành da giày túi xách của Việt Nam đang hoạt động.
Tuy nhiên là cái lực lượng lao động của chính tỉnh Bình Dương thì không thể đủ đáp ứng.
Thế còn tính trên tổng thể cả nước thì chúng ta lại càng thiếu.
Và chính vì vậy là cái việc đào tạo nguồn nhân lực và cung cấp các cái kỹ năng cũng như là cung cấp các cái thiết kế.
Để phù hợp với cái nhu cầu của thị trường của các nước là hết sức là quan trọng.
Và chính vì vậy là chúng tôi cũng đã phối hợp với Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam.
Cũng như là với các bộ ngành có liên quan.
Kể cả như là.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Bộ Giáo dục Đào tạo để mở những cái lớp đào tạo cũng như là những lớp dạy nghề.
Để ít nhất một phần để đáp ứng được cái nhu cầu hiện nay có thể nói là tăng trưởng rất là cao.
Mỗi một năm là hơn 10% của ngành da giày túi xách Việt Nam.
Hiện ngành da giày Việt Nam giữ vị trí thứ hai về xuất khẩu trên thế giới.
và là một trong những ngành có đóng góp quan trọng cho phát triển kinh tế đất nước.
Dự kiến tổng kim ngạch xuất khẩu da giày năm 2019 đạt khoảng 21,5 tỷ usd.
Tăng 10% so với năm hai nghìn mười bảy.
Riêng sản phẩm giày dép của Việt Nam đã được xuất khẩu tới hơn 100 nước.
Trong đó có 50 nước kim ngạch xuất khẩu hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Mới đây, lãnh đạo Bộ Công Thương đã giao Cục Công nghiệp phối hợp với các đơn vị liên quan.
Soạn thảo chiến lược phát triển ngành da giày Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn.